Lợi dụng lúc đang lao động sản xuất, Lầu A Tủa sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại bản Khua Họ, xã Huồi 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã bỏ trốn khỏi trại giam số 5, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng, Bộ Công an, đóng trên địa bàn thị trấn Thống Nhất, huyện Yên Định của tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng phạm nhân Lầu A Tủa cao 1m65, da ngăm đen, tóc ngắn, sống mũi thẳng, mắt một mí, khuôn mặt hình chữ nhật, sẹo chấm cách 0,5 cm dưới mép phải.
Công an tỉnh Thanh Hóa thông báo với các cơ quan đơn vị và người dân khi thấy đối tượng Lầu A Tủa có quyền bắt giữ hoặc báo ngay về đường dây nóng của công an tỉnh số điện thoại.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, số điện thoại.
Thoại 69 28 89 242 hoặc 23373 852 816 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Trước đó năm 2021, Lầu A Tủa phạm tội cố ý gây thương tích và bị bắt giữ vào tháng 11 năm 2021.
Sau đó Tủa bị tuyên phạt 7 năm tù và phải chấp hành án phạt tại trại giam số 5.